Hiện nay trên thế giới có rất nhiều khái niệm về du lịch nông nghiệp, nhưng luôn có bốn nội dung chính.
Kết hợp giữa du lịch và nông nghiệp, thu hút du khách đến tham quan các hoạt động liên quan đến nông nghiệp, mục đích tăng thu nhập cho nông dân.
Tạo cho du khách cơ hội giải trí, hoạt động rèn luyện thể lực và tinh thần, gần gũi với thiên nhiên và trải nghiệm cuộc sống nhà nông.
Điểm đặc biệt của du lịch nông nghiệp chính là sự kết hợp giữa các giá trị tự nhiên và giá trị văn hóa truyền thống tại khu vực nông thôn.
Việc phát triển du lịch nông nghiệp góp phần bảo tồn các di sản văn hóa vật thể và văn hóa phi vật thể, cũng như các ngành nghề truyền thống.
Hiện ở Việt Nam có những sản phẩm du lịch mang đặc trưng văn hóa nông nghiệp các vùng miền, trải dài từ Bắc tới Nam, đã được hình thành, thu hút cả du khách trong và ngoài nước.
Tuy nhiên, mặc dù Việt Nam có rất nhiều tài nguyên để phát triển du lịch nông nghiệp, nhưng các khu vực có khả năng khai thác một cách chuyên nghiệp thì không nhiều.
Phần lớn hoạt động du lịch nông nghiệp hiện nay ở Việt Nam vẫn mang tính tự phát, nhỏ lẻ, manh mún, trùng lặp, sản phẩm chưa thực sự hấp dẫn du khách và chưa được chú trọng về thương hiệu.
Người nông dân chỉ quen sản xuất nông nghiệp, không có các kỹ năng để phục vụ khách du lịch một cách chuyên nghiệp.
Cơ sở hạ tầng và cơ sở vật chất phụ trợ tại các điểm du lịch nông nghiệp.
Chưa được đầu tư đảm bảo chất lượng.
Theo đó, du lịch nông nghiệp Việt Nam cần tìm những giải pháp để có thể khai thác tốt hơn nữa.
Đó là cần có chính sách đặc thù cho nông nghiệp nông dân, khuyến khích phát triển sản phẩm, tăng cường công tác tuyên truyền quảng bá, đẩy mạnh công tác xúc tiến, tăng tính liên kết giữa cơ quan quản lý nhà nước, nhà nông, nhà khoa học, doanh nghiệp lữ hành, nghiên cứu hình thành hiệp hội riêng cho du lịch nông nghiệp.
Trong phần đầu của chương trình hôm nay.
Xin chuyển đến quý vị và các bạn.
Bài Cần chiến lược phát triển du lịch gắn với nông nghiệp bền vững của tác giả Mai Văn Bảo.
Bài đăng trên báo Nhân Dân.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Ở Việt Nam, du lịch nông nghiệp phát triển trên mọi miền đất nước, từ Tây Bắc, đồng bằng sông Hồng, duyên hải miền Trung, Tây Nguyên, Đông Nam Bộ, đồng bằng sông Cửu Long.
Loại hình du lịch nông nghiệp ở Việt Nam phát triển song song với loại hình du lịch cộng đồng, du lịch sinh thái.
Và đều tuân thủ nguyên tắc du lịch trải nghiệm.
Khai thác các giá trị tổng hợp dựa trên thành quả của ngành nông nghiệp.
Tiến sĩ Hồ Bá Thâm, Phó Chủ tịch Hội đồng Khoa học và Đào tạo Trường Đại học Công nghệ miền Đông cho biết.
Du lịch nông nghiệp là lĩnh vực khá mới ở nước ta.
Do đó chúng ta phải xây dựng tầm nhìn chiến lược để có lộ trình thực hiện trên cơ sở biến động các mặt của thế giới, của Việt Nam để có điều chỉnh phù hợp.
Vì nhu cầu của người dân tham gia du lịch cũng thay đổi nhanh.
Từ đó xây dựng những chính sách động lực.
Để tạo ra sự năng động của các mô hình du lịch.
Với xu thế ngày nay, dứt khoát phải là du lịch xanh, du lịch sạch.
Hiện cả nước có khá nhiều mô hình du lịch nông nghiệp.
Tuy nhiên, du lịch nông nghiệp vẫn còn một số hạn chế bất cập như.
Chưa có tầm nhìn dài hạn, hạ tầng chưa đáp ứng yêu cầu, nhiều nơi phát triển mang tính tự phát nhỏ lẻ manh mún, sản phẩm trùng lắp.
Phần lớn sản phẩm nông nghiệp mới chỉ đáp ứng nhu cầu tham quan, ăn uống, trải nghiệm của du khách ở mức đơn giản.
Chưa tận dụng được hết lợi thế để thu hút khách cũng như tăng khả năng chi tiêu từ khách qua khai thác các dịch vụ bổ trợ.
Vấn đề tiếp thị quảng cáo sản phẩm nông nghiệp chưa được chú trọng.
Nhiều nông hộ chỉ chú ý việc tạo ra sản phẩm, ít quan tâm đến vấn đề tiếp cận thị trường cũng như kỹ năng phục vụ du lịch nông nghiệp.
Nguồn nhân lực còn thiếu và yếu, đặc biệt việc liên kết phát triển du lịch nông nghiệp giữa các địa phương trong tỉnh và giữa các tỉnh trong vùng.

Trước hết, chúng ta phải thực hiện bài bản, phải trả lời câu hỏi du khách cần gì và cơ sở kinh doanh du lịch nông nghiệp được gì. Như thế mới bắt tay vào làm thành công được. Sau đó nhà nước phải vào cuộc, có cơ chế, chính sách.
Và hướng dẫn thực hiện. Hiện có vài nơi đã xây dựng xong mô hình, sở này thì khen, sở khác, cơ quan khác thì nói vi phạm.
Rõ ràng là vậy, khi du lịch canh nông thì làm trên đất nông nghiệp mà đất nông nghiệp thì không được xây dựng, đó là vướng mắc trước mắt cần được tháo gỡ.
Từ những kết quả bước đầu và những khó khăn bất cập, nhiều chuyên gia, nhà quản lý cho rằng để du lịch nông nghiệp phát triển.
Các cấp ủy Đảng, chính quyền phải đánh giá đúng tầm quan trọng của việc phát triển du lịch nông nghiệp.
Từ đó có các chính sách phát triển hợp lý dài hạn đối với loại hình du lịch này.
Có quy hoạch để phát triển các cơ sở du lịch nông nghiệp bảo đảm sự đa dạng về loại hình, đồng thời cũng sẽ giúp cho công tác quản lý tốt hơn.
Cùng với đó, xây dựng được mô hình và sản phẩm du lịch đặc thù gắn với những tiềm năng lợi thế tự nhiên.
Cũng như nét đặc sắc riêng có về văn hóa, con người của từng địa phương.
Từng vùng miền, không để trùng lắp gây nhàm chán.
Phát huy vai trò chủ thể của các chủ trang trại, doanh nghiệp, hộ nông dân trong tổ chức thực hiện mô hình du lịch nông nghiệp.
Có chính sách xúc tiến, quảng bá du lịch nông nghiệp hiệu quả.
Chú trọng công tác đào tạo, bồi dưỡng kỹ năng, nghiệp vụ phục vụ du lịch.
Đồng chí Nguyễn Xuân Tiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng cho rằng.
Có thể khẳng định du lịch nông nghiệp là lĩnh vực có tiềm năng và dư địa phát triển rất lớn.
Phù hợp với điều kiện định hướng phát triển kinh tế của nhiều địa phương, vùng miền và định hướng phát triển kinh tế của đất nước.
Để tiếp tục thực hiện có hiệu quả du lịch gắn với nông nghiệp bền vững.
Chính phủ và các bộ ngành trung ương và địa phương cần sớm xây dựng chiến lược phát triển du lịch nông nghiệp.
Phù hợp với xu thế hội nhập quốc tế, với đặc thù khả năng của từng địa phương.
Trên cơ sở đó, các cấp ủy Đảng, chính quyền nghiên cứu đề ra những chính sách nhằm khuyến khích các thành phần kinh tế.
Cùng tham gia đầu tư phát triển du lịch nông nghiệp, sớm hình thành các chuỗi liên kết hợp tác giữa các địa phương.
Tránh tình trạng dẫm chân nhau về sản phẩm du lịch.
Đồng thời xây dựng và triển khai chương trình về phát triển du lịch nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới.
Quy hoạch, định hướng và đầu tư phát triển sản phẩm du lịch nông nghiệp.
Khai thác tối đa những đặc trưng của nền nông nghiệp kết hợp với giá trị văn hóa.
Góp phần đưa du lịch nông nghiệp phát triển đột phá, hiệu quả, bền vững.
Phần tiếp theo của chương trình hôm nay là bài.
Để du lịch nông nghiệp trở thành lợi thế của tác giả Quang Đông.
Bài đăng trên báo Nhân Dân.
Du lịch nông nghiệp đang là một hướng đi mới cho du lịch Việt Nam.
Nhờ khai thác lợi thế, giá trị khác biệt nổi bật của nông nghiệp nông thôn.
Đồng thời góp phần gìn giữ và phát huy.
Các giá trị văn hóa truyền thống, xây dựng nông thôn mới.
Mô hình du lịch nông nghiệp đang cho thấy những dấu hiệu tích cực.
Tuy nhiên, để phát triển du lịch nông nghiệp trở thành lợi thế với những sản phẩm đặc trưng.
Còn rất nhiều việc phải làm.
Theo Tổng cục Du lịch, thời gian qua tại nhiều địa phương.
Các tổ chức cá nhân đã triển khai đầu tư khai thác du lịch nông nghiệp.
Hiện nay cả nước có khá nhiều mô hình du lịch nông nghiệp.
Như trải nghiệm vườn rau thủy canh, trồng hoa công nghệ cao ở Đà Lạt, Lâm Đồng.
Trải nghiệm vườn điều ở Bình Phước, Đồng Nai.
Trái cây nhà vườn tại Bình Dương.
Trải nghiệm trang trại nho Ninh Thuận.
Du lịch miệt vườn, chợ nổi ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Du lịch sinh thái dọc sông Sài Gòn.
Du lịch làng nghề ở An Giang.
Một số tour điển hình đã trở thành thương hiệu thu hút du khách.
Như tour thăm mô hình làng quê Yên Đức, Quảng Ninh.
Tham quan nông trường Mộc Châu, Sơn La.
Làng rau Trà Quế, Hội An, Quảng Nam.
Hay du lịch miệt vườn, chợ nổi ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Tại Quảng Nam, mỗi năm du lịch nông nghiệp đón khoảng 300.000 lượt khách.
Chiếm gần 5% tổng lượng khách tham quan du lịch trên địa bàn.
Một số tour du lịch đã trở thành thương hiệu của du lịch Quảng Nam như.
Một ngày làm nông dân ở làng rau Trà Quế.
Du lịch rừng dừa nước Cẩm Thanh.
Có thể thấy tiềm năng và hiệu quả của du lịch nông nghiệp.
Qua khai thác ở một số điểm đến như.
Điểm du lịch làng quê Yên Đức, xã Yên Đức của thị xã Đông Triều, Quảng Ninh.
Do công ty cổ phần du lịch Sen Á Đông đầu tư xây dựng.
Đây là địa điểm trải nghiệm làng quê có sức hấp dẫn khá đặc biệt.
Đối với du khách trong và ngoài nước.
Sau gần 7 năm, hiện nay mô hình du lịch này.
Đã mang lại lợi ích kinh tế xã hội.
Góp phần bảo tồn, gìn giữ nét văn hóa bản địa.
Và bảo vệ môi trường.
Đến khu du lịch làng quê Yên Đức.
Du khách được tận hưởng phong cảnh thanh bình, yên ả.
Của làng quê thuần nông và được trải nghiệm công việc đồng áng.
Đời sống thường nhật của bà con nông dân.
Điều thú vị là giờ đây chính họ đã trở thành.
Những hướng dẫn viên thân thiện, mến khách.
Giới thiệu đến du khách những nét đẹp truyền thống của quê hương.
Hiện mỗi năm, khu du lịch làng quê Yên Đức.
Đón khoảng 30.000 lượt khách.
Điểm du lịch của ông Nguyễn Bé Tư.
Chủ homestay.
Tư Cá Linh rộng khoảng 3 hectare.
Ở xã Phú Thọ, huyện Tam Nông, Đồng Tháp.
Cũng là một điển hình tiêu biểu.
Của du lịch nông nghiệp.
Sau khi học tập các mô hình.
Ông đã mạnh dạn quy hoạch 3 hectare.
Ruộng sen để hình thành khu du lịch.
Nông nghiệp Đồng Sen phục vụ du khách.
Những căn nhà lá.
Được ông xây dựng ngay trên ruộng sen.
Là nơi để du khách tận hưởng thiên nhiên.
Cảnh đồng quê, không khí trong lành.
Nghe tiếng chim hót.
Du khách được cùng ăn, cùng ở.
Sinh hoạt với những người.
Nông dân Đồng Tháp Mười hiền hòa.
Các mô hình du lịch nông nghiệp.
Với sự tham gia trực tiếp của người dân bản địa.
Đã tạo nên sự phong phú hấp dẫn.
Của các sản phẩm du lịch.
Đồng thời đem lại thu nhập cao hơn.
Cho bà con nông dân.
Trở thành một phương thức xóa đói giảm nghèo.
Hiệu quả tại những cộng đồng khó khăn.
Đó là những tín hiệu tích cực bước đầu.
Nhưng để nâng tầm du lịch nông nghiệp.
Còn rất nhiều việc phải làm.
Theo vụ lữ hành, Tổng cục Du lịch.
Nhu cầu du khách muốn tham quan.
Trải nghiệm du lịch nông trại, miệt vườn.
Tăng từ 20 đến 30% mỗi năm.
Hầu hết hoạt động du lịch nông nghiệp.
Vẫn mang tính tự phát nhỏ lẻ.
Đơn điệu trùng lắp.
Sản phẩm chưa thật sự hấp dẫn.
Và chưa được chú trọng về thương hiệu.
Các địa phương hầu như mới chỉ xây dựng được.
Một số sản phẩm du lịch nông nghiệp.
Nông thôn đơn giản, dễ bị sao chép.
Bởi vậy, trong hơn nửa năm qua.
Tổng cục Du lịch cùng ngành nông nghiệp.
Và phát triển nông thôn các địa phương.
Đã tổ chức nhiều cuộc hội thảo khoa học.
Về du lịch nông nghiệp.
Một hướng đi mới của du lịch Việt Nam.
Theo dự báo, trong vòng vài năm tới.
Mô hình du lịch sinh thái nông nghiệp.
Ở Việt Nam sẽ rất phát triển.
Lãnh đạo Tổng cục Du lịch cho biết.
Trong định hướng chiến lược phát triển.
Du lịch Việt Nam, du lịch sinh thái.
Gắn với nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Được xác định là một trong.
Năm dòng sản phẩm chủ đạo.
Để du lịch nông nghiệp trở thành.
Một trong những loại hình du lịch chính.
Cần phải có chiến lược về phát triển sản phẩm.
Các sản phẩm du lịch nông nghiệp.
Phải được tổ chức một cách khác biệt.
Việc lựa chọn xây dựng.
Và phát triển mô hình du lịch nông nghiệp.
Phải khai thác được sự khác biệt.
Tạo ra các sản phẩm mang tính đặc trưng.
Đặc thù của từng vùng quê.
Có tính hấp dẫn cao với du khách.
Và quan tâm đến chất lượng và giá cả dịch vụ.
Vấn đề vệ sinh môi trường.
Cùng với khôi phục bản sắc văn hóa.
Ở các vùng nông thôn.
Du lịch nông nghiệp phải hướng đến.
Sử dụng hiệu quả nguồn tài nguyên.
Sản phẩm và nhân lực tại chỗ.
Bảo đảm hài hòa lợi ích giữa các bên.
Trong đó có lợi ích của người nông dân.
Trực tiếp tham gia.
Các chuyên gia ở Hiệp hội Du lịch Việt Nam cho rằng.
Ngành du lịch và nông nghiệp.
Cần phối hợp xây dựng.
Triển khai mô hình phát triển du lịch nông nghiệp.
Gắn với mô hình xây dựng nông thôn mới.
Chú trọng khai thác bản sắc văn hóa vùng miền.
Để đa dạng hóa sản phẩm du lịch.
Cần hoàn thiện hệ thống dữ liệu thông tin.
Về du lịch gắn với nông nghiệp nông thôn.
Gắn kết với hệ thống dữ liệu thông tin.
Của ngành du lịch cả nước.
Thời gian tới.
Cần sự liên kết chặt chẽ hơn.
Từ các cơ quan quản lý, doanh nghiệp.
Nhà khoa học để góp phần quảng bá.
Xây dựng thương hiệu sản phẩm du lịch nông nghiệp.
Nhà nước và doanh nghiệp.
Cần chung tay đào tạo nguồn nhân lực.
Cho du lịch nông nghiệp.
Cũng như đào tạo kiến thức du lịch cho nông dân.
Vai trò phối hợp liên ngành nông nghiệp, du lịch.
Xây dựng bản đồ du lịch nông nghiệp.
Liên kết chặt chẽ giữa nông dân.
Doanh nghiệp lữ hành, địa phương.
Cơ quan quản lý du lịch nông nghiệp.
Là rất quan trọng.
Để đưa du lịch nông nghiệp đột phá.
Theo Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Du lịch Ngô Hoài Trung.
Cần đẩy mạnh việc liên kết giữa ngành nông nghiệp.
Với ngành du lịch giữa doanh nghiệp lữ hành.
Trang trại nông dân trong phát triển du lịch nông nghiệp.
Việc liên kết hình thành chuỗi giá trị.
Giữa nông nghiệp và du lịch là hết sức quan trọng.
Đem lại nhiều giá trị tích cực.
Đặc biệt là vấn đề tạo sinh kế.
Tăng thu nhập cho nông dân.
Góp phần gìn giữ được nghề nông nghiệp truyền thống.
Bên cạnh đó.
Cần phải chọn lọc và đầu tư bài bản.
Xác định các sản phẩm chủ đạo.
Đặc trưng có tính khác biệt.
Điểm nhấn của từng địa phương.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.